Phiên họp lần thứ 27 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội bắt đầu với việc cho ý kiến vào những nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự thảo luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự phiên làm việc.
Chủ tịch Quốc hội đã điểm lại các nội dung làm việc trong 9 ngày tới của phiên họp lần thứ 27 như cho ý kiến vào các dự án luật, công tác chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6, đề án thí điểm hợp nhất ba văn phòng, đề án đổi mới nâng cao hoạt động của Quốc hội.
Chủ tịch đề nghị các đại biểu tập trung đóng góp ý kiến để các dự thảo văn bản trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp tới đạt chất lượng. Đóng góp ý kiến vào dự thảo luật phòng chống tham nhũng sửa đổi, vấn đề giải quyết tài sản không xác định, giải trình rõ nguồn gốc.